Bốn đối tượng vừa bị công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh tạm giữ về hành vi đánh bạc.
Trong đó ba đối tượng Trần Văn Quân và Thạch Hoàng Na, Nguyễn Văn Bi bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Từ đầu tháng 3 năm 2016, Quân, Nam và Bi cùng thỏa thuận hùn tiền tổ chức lắc tài xỉu ăn tiền.
Với các con bạc là công nhân tại công ty Freetrend thuộc khu chế xuất Linh Trung 2, quận Thủ Đức.
Na và Bi sẽ trực tiếp thay nhau làm cái, còn Quân sẽ cảnh giới.
Các đối tượng này dụ dỗ công nhân đánh bạc, nếu không có tiền sẽ cho vay nặng lãi.
Sau đó siết nợ bằng cách lấy lương.
Mỗi ngày, các đối tượng này thu lợi hơn 20 triệu đồng.
Sòng bạc được tổ chức tại bãi giữ xe công ty Freetrend trong một thời gian dài.
Nhưng không bị cơ quan chức năng phát hiện do nằm trong khu chế xuất.